Hôm qua 12 tháng 12, đoàn công tác của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã đi khảo sát đánh giá thực trạng triển khai đề án.
Bệnh viện vệ tinh tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quảng Sương và Bệnh viện Đa khoa huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sau 3 năm tham gia đề án, hai bệnh viện vệ tinh tuyến huyện tại Thanh Hóa đã triển khai hàng trăm kỹ thuật mới.
Thực hiện được những ca phẫu thuật khó, làm chủ nhiều kỹ thuật cao chuyên sâu.
Giúp người bệnh có thể điều trị bệnh lý hiểm nghèo ở tuyến dưới, giảm chi phí đi lại và sinh hoạt.
Theo thống kê, tỷ lệ chuyển tuyến tại hai bệnh viện hiện đã giảm từ 10 đến 15% so với trước khi thực hiện đề án.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội sẽ đẩy mạnh chuyển giao các gói kỹ thuật theo từng chuyên ngành.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho các bệnh viện vệ tinh trong quá trình khám chữa bệnh.